Thưa quý vị, trong tuần qua, chuyến thăm của Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường đến Đức và Pháp từ ngày 18 cho đến ngày 23 tháng 6 là sự kiện được thế giới hết sức quan tâm khi Bắc Kinh tìm cách tăng cường quan hệ với hai cường quốc châu Âu này.
Theo Bộ Ngoại giao Trung Quốc, việc chọn đến Đức và Pháp là điểm đến trong chuyến công du nước ngoài lần đầu sau khi nhậm chức của ông Lý Cường cho thấy tầm quan trọng của mối quan hệ mà Trung Quốc có với hai quốc gia châu Âu này.
Vậy đâu là những dấu ấn nổi bật của chuyến công du lần này? Kết quả chuyến thăm của Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường tới châu Âu mang lại những tác động như thế nào đến khu vực và thế giới, nhất là trong bối cảnh xung đột giữa Nga và Ukraine vẫn đang diễn ra và Trung Quốc có khả năng là trung gian hòa giải cho xung đột này hay không?
Mời quý vị hãy cùng tìm câu trả lời cho những vấn đề này trong mục Thế giới đa chiều sau đây.
Ngày 19 tháng 6, Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường đến Berlin, Đức, điểm đến đầu tiên trong chuyến công du châu Âu 6 ngày.
Đây là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của ông Lý Cường kể từ khi nhậm chức thủ tướng hồi tháng 3.
Chuyến công du của ông được cho là chuyến đi xử lý khác biệt vì diễn ra trong bối cảnh Đức, Pháp và cả Liên minh châu Âu EU đang xem xét lại quan hệ chiến lược với Trung Quốc.
Việc dung hòa những lợi ích khác nhau này là một trong những hành động cân bằng quan trọng trong các cuộc tham vấn hiện tại.
Hiện nay trên thế giới có rất nhiều các cực phát triển mặt kinh tế.
Trong đó châu Âu là một cái cực phát triển kinh tế rất quan trọng trên thế giới.
Bởi vậy cho nên sau khi nhậm chức thủ tướng thì Thủ tướng Lý Cường đã lựa chọn châu Âu và đặc biệt là hai nước dẫn đầu, đi đầu trong Liên minh châu Âu, đó là Đức và Pháp, để tiến hành các cuộc đến thăm.
Trung Quốc được nhận định là đối tác thương mại quan trọng nhất của Đức trên cả Mỹ.
Trong 10 năm qua, trao đổi hàng hóa với Trung Quốc trên thực tế đã tăng gấp đôi.
Lên khoảng 300 tỷ euro, tương đương với 327 tỷ đô la Mỹ.
Các tài liệu chính thức của Đức hiện nay thường xuyên đề cập đến Trung Quốc, vừa là đối tác, vừa là đối thủ cạnh tranh và đối thủ chiến lược với Đức cùng một lúc.
Chuyến thăm của Thủ tướng Lý Cường đến Đức đóng vai trò là nền tảng để hai nước thúc đẩy ba chương trình nghị sự chính, gồm hợp tác kinh tế và thương mại bằng cách thúc đẩy tự do hóa thương mại, hợp tác về quản trị toàn cầu, đặc biệt là biến đổi khí hậu và hợp tác về hòa bình toàn cầu.
Sau khi đến thăm Đức, hôm 22 tháng 6, Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường đã đến Pháp và có cuộc gặp với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Thủ tướng Lý Cường kêu gọi hai nước tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực truyền thống và khai thác thêm tiềm năng hợp tác trong các lĩnh vực mới như môi trường, kinh tế kỹ thuật số, trí tuệ nhân tạo.
Hai nhà lãnh đạo đã thảo luận nhiều vấn đề đáng chú ý khác, trong đó có cuộc xung đột tại Ukraine.
Trong những năm gần đây, Trung Quốc và Pháp đã đóng một vai trò quan trọng và hàng đầu trong việc giải quyết các thách thức.
Toàn cầu thông qua liên lạc và phối hợp chặt chẽ. Do cái nhu cầu hợp tác về mặt kinh tế, đặc biệt là sau cái đại dịch Covid-19, cái nền kinh tế của Trung Quốc cũng đang có cái xu hướng là không phát triển, cho nên Trung Quốc lựa chọn châu Âu là một cái cực để mà trong cái thế giới đa cực đấy, để Trung Quốc tiến hành cái đến thăm.
Tế giữa hai bên. Thủ tướng Lý Cường cho biết Bắc Kinh coi Liên minh châu Âu EU là một cực quan trọng trong một thế giới đa cực và hy vọng phía Pháp sẽ tiếp tục phát huy ảnh hưởng tích cực của mình và khuyến khích châu Âu hình thành những hiểu biết khách quan và hợp lý hơn đối với Trung Quốc.
Chuyến công du châu Âu của Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường diễn ra sau chuyến thăm Trung Quốc của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vào tháng 4 và chuyến thăm Trung Quốc của Thủ tướng Đức Olaf Scholz vào cuối năm 2022.
Đây là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của ông Lý Cường sau.
Khi trở thành Thủ tướng Trung Quốc hồi tháng 3 vừa qua. Chuyến thăm được kỳ vọng mang lại sự chắc chắn hơn cho hợp tác giữa Trung Quốc và châu Âu, đồng thời sẽ có lợi cho sự phục hồi kinh tế toàn cầu khi thế giới vẫn đang trong tình trạng bất ổn do xung đột giữa Nga và Ukraine và nguy cơ đe dọa xu hướng đa cực hóa.
An ninh là một chủ đề chính trong cuộc gặp giữa Tổng thống Đức Frank-Walter Steinmeier và Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường.
Theo văn phòng Tổng thống Đức, ông Steinmeier đã trao đổi thẳng thắn với ông Lý Cường rằng Trung Quốc đang ở vị thế có thể sử dụng ảnh hưởng chính.
Trị toàn cầu và ảnh hưởng của mình để hướng tới một nền hòa bình ở Ukraine.